là giới nào phải giới nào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
thì em cũng giống như các bạn bạn trai khác lúc đấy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
Các bạn gái mình cũng có cảm xúc mà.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
Có những mối quan.
Quan hệ tình cảm với cả hai giới.
Tức là anh nói một cách nôm na là em có quan hệ yêu đương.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
Dạ, nó cũng khác thời điểm anh ạ.
Khác thời điểm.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
Vì người ta cũng thường nói rằng song tính thì là thường thích cả cả hai và cùng một thời điểm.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
Tức là lúc đầu thì em hẹn hò với con nam giới trước.
Lúc sau là nữ giới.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
Tức là tùy thời điểm em cảm giác trái tim em rung động với bạn nào thì em sẽ hẹn hò bạn đấy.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
Mình thay đổi theo kiểu vì muốn chữa hay là muốn gì đấy ạ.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
Lên đại học thì.
Lúc đấy em có thể tiếp cận về cái thông tin nhiều hơn ý.
Sẽ để tầm nhìn rộng hơn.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
Bốn chữ cái thôi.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
Người chuyển giới và người song tính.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
Thì đôi lúc em cũng đặt câu hỏi là không biết là.
Mình có bị bệnh hay mình có vấn đề gì không.
Thì em cũng lên mạng tra thử.
Thì lúc đấy thì em đấy phát hiện ra một cụm từ tiếng Anh là.
Asexual nghĩa là.
Tức là dịch tiếng Việt mình là.
Sang tiếng Việt thì là Người Vô Tính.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
Thì lúc đấy thì em mới tìm hiểu sâu hơn về cái nhóm người vô tính này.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
Và nó gần.
Nó rất giống với cái biểu hiện của người vô tính đúng không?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
Khi em nghĩ em là người song tính ấy.
Em yêu được cả nam.
Và yêu cả nữ.
Tức là có xúc động về mặt tinh thần với họ.
Cái này nó hơi nhạy cảm là chuyện riêng.
Nhưng mà vẫn phải hỏi.
Quan hệ tình dục không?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
dạ vâng đúng rồi
nhưng mà còn cần nhưng không quan hệ tình dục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
Anh hiểu rồi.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
Ngắn gọn nhất về người vô tính thì em.
Vô tính là một cái xu hướng tính dục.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
Tình dục thôi ạ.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
có thể lúc đầu thời gian đầu khi mình tìm hiểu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
Để.
là trải nghiệm cho mình có thực sự là một người vô tính hay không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
Em cũng là admin của một cái page về vô tính.
Ở Việt Nam mình.
Thì là có rất nhiều bạn thì không nhất thiết phải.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
Còn bản thân em thì em cũng không phải là em đi test thử.
Mà em đã từng trải qua quan hệ tình dục rồi ạ.
Hoàn cảnh xô đẩy.
Hay là em cố tạo ra hoàn cảnh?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
Thì lúc đấy mình cũng.
không hoàn toàn là chủ nhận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
Thì họ cũng muốn.
Thì mình cũng cũng vừa có thể nói là thử.
Cũng vừa là mình yêu.
Nên mình chấp nhận. Đấy, cái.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
Thì nó xảy ra ở đại học đúng không?
Rồi, chính xác. Ừ.
Và khi em thực hiện em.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
Em cảm thấy nó.
Không tạo cho em một cái cảm xúc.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
Mà em cảm giác nó rất là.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
Họ cũng có thể.
Là không thu hút.
Em cảm thấy không thích.
Tham gia các mối quan hệ tình dục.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
Quan hệ tình dục nó được.
Nó bị coi như một hình thức tra tấn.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
Nói về những cái benefit.
Những cái điều thuận lợi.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
Của việc khi bạn là vô tính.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
em nói chuyện nhiều trong nhóm vô tính
em cũng hay là offline các chương trình
Sự kiện của người vô tính.
Thì các bạn cũng bảo là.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
Các bạn cũng thấy rất là vui vẻ.
Các bạn vẫn có.
nhiều bạn thì không tham gia
Các mối quan hệ tình yêu ấy.
Thì các bạn là được thoải mái.
Thời gian đi chơi hơn này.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
Một chút nói chuyện vui.
Để ta thấy rằng là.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
Nhưng mà chúng ta cũng phải tự có.
Cái lạc quan để mà sống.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
Chắc là ngoài những cái điều.
Mà gọi là benefit đấy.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
Khó khăn hơn.
Cái khó khăn đấy là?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
Nếu mà nhiều người cảm thấy thoải mái.
Với việc là mình không tham gia.
một mối quan hệ tình yêu
Thì em thấy một số khó khăn.
Của người vô tính là.
Nếu những người bạn vẫn có.
Cái nhu cầu về tình yêu.
Thì các bạn sẽ lại cảm thấy.
Đấy là một khó khăn.
Thì ngược lại.
Lại một khó khăn khá lớn cho các bạn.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
Mình nói là.
Tình yêu luôn đi đôi với tình dục.
Từ xưa nay các bạn.
Ai cũng hầu như cũng nghĩ tới câu đấy thôi.
thì đấy thì những nhóm bạn vô tính này
Sẽ gặp cái điều đấy.
Rất là trở ngại.
Vâng, thì em xin cảm ơn.
cái câu chuyện mà gần đây nhất
Em có tham gia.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
Thì bạn ấy có.
Chia sẻ nhanh là bạn ạ.
Bạn ghi là.
Ngày mai tớ sẽ bước vào.
Lên xe hoa.
Vì ngày mai tôi sẽ phải là.
Tớ sẽ là cô dâu.
Và tôi sẽ cưới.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
Bạn gái vô tính, đúng rồi ạ. Và.
Bạn bảo là.
bạn đã nhận diện được bản thân mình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
mình không thích tình dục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
Đấy, thì bạn bạn
Thuộc cái nhóm người ghê sợ tình dục.
Vì nhóm vô tính mà em.
Thì cũng khá đa dạng.
Cũng có những nhóm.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
Mà thậm chí còn ghê sợ.
Chính xác đấy ạ.
Khi mà quan hệ tình dục nó được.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
Bạn ấy kể là.
Bạn ấy bạn phải bắt buộc bạn phải cưới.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
Nhưng bạn đang có.
Con rất là muốn tự tử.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
Em với một bạn admin khác.
Cũng vượt cuộc nhắn tin.
Mình nghe bạn ấy kể.
Tin nhắn fanpage ấy.
Thì cũng có chỉ là khuyên bạn ấy là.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
Một là bạn ấy.
Chấm dứt cái cuộc đám cưới đấy lại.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
Bạn ấy phải tiếp tục.
Một cuộc đám cưới với người sắp đặt.
Nhưng sẽ không có hạnh phúc.
Thì chắc chắn là người vô tính.
Mà lại thuộc nhóm người.
Ghê rợn tình dục.
Cũng như là.
Không thích chạm thân thể.
thì chắc chắn sẽ không có hạnh phúc rồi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
Nhắn tin khá là nhiều.
Cái đêm đấy.
Thì nhưng mà.
kết cục của cuối cùng là bạn ấy bảo là
Tớ sẽ chấp nhận.
Ngày mai sẽ lên xem khoa.
Cho dù tớ không hạnh phúc.
Nhưng tớ muốn bố mẹ tớ là người hạnh phúc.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
Bơi cho chắt trấu.
Vì tớ sẽ là người hủy hôn.
Đấy là một câu chuyện.
Cũng khá là buồn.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
Mà không được sự chấp nhận.
Của gia đình cũng như xã hội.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
bởi vì chúng tôi nói chuyện rất là phấn khởi
Thưa quý vị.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
Nhiều khi chúng ta thấy rằng những người.
Trong cộng đồng LGBT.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
Họ luôn luôn chọn cho mình.
Cái lựa chọn là tôi hy sinh.
Vì bố mẹ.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
Chúc em sẽ hạnh phúc.
Và yên ổn.
Với cái giới tính của mình.
Và đặc biệt là.
Làm được điều.
điều có ích cho cuộc sống trong tương lai
Cảm ơn em.
Cảm ơn em rất nhiều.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
cảm ơn các bạn đã đồng hành với chúng tôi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
Với một nhân vật đặc biệt nhất từ trước đến giờ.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
Để sẽ tiếp tục mời gọi.
Ở trên chiếc ghế trống này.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
Những nhân vật tiếp theo của tôi.
Hãy.
Liên hệ với chúng tôi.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
Còn bây giờ.
lê anh xin được chào tạm biệt